các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghi vấn một phụ nữ mang ma túy về thành phố Bắc Giang tiêu thụ.
Tìm hiểu về thân nhân đối tượng, lực lượng công an xác định đó là Lục Thị Hằng.
Sinh năm 1965, đường Lý Thường Kiệt, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 4 tháng 5, khi Hằng vừa xuống xe tại công viên Hoàng Hoa Thám.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang, ngay lập tức bị lực lượng công an bắt.
Khám xét đồ đạc của Hằng, lực lượng công an thu giữ 2 kg ma túy đá.
Một điện thoại di động và 5,7 triệu đồng.
Thông qua công tác nắm tình hình, công tác điều tra cơ bản.
Đã phát hiện ra một số đối tượng ở các tỉnh khác như Lạng Sơn, Hải Phòng, Hà Nội, Sơn La.
Quảng Ninh và kể cả đối tượng trong tỉnh đã lợi dụng tuyến đường.
Giao thương thuận tiện trên địa bàn tỉnh, cho nên đã vận chuyển mua bán ma túy.
Số lượng lớn đưa vào địa bàn tỉnh để phân phối nơi khác và tiêu thụ tại.
Tiếp.
Tục đấu tranh ngăn chặn hành vi buôn bán cái chết trắng, ngày 14 tháng 5 tại quốc lộ 31.
Thôn Dạ, xã Thái Đào, huyện Lạng Giang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục lập công xuất sắc, bắt giữ đối tượng Nguyễn Sĩ Diễn, sinh năm 1983.
Ở thôn Dạ đang tàng trữ vận chuyển 2,6 kg ma túy đá.
Diễn là một mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán, tiêu thụ ma túy liên tỉnh.
Từ Lạng Sơn về Bắc Giang và một số tỉnh khác.
Bước đầu đối tượng Diễn khai nhận lên khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn, giáp Trung Quốc.
Mua ma túy đá của một người không quen biết giá 300 triệu đồng một kg.
Sau đó vận chuyển về Bắc Giang bán lại với giá 400 triệu đồng một kg. Cái ma túy tổng hợp dạng đá hiện nay thẩm lậu rất nhiều, nhưng cái đối tượng là loại ma túy này thì đối tượng là rất dễ cất giấu, dễ sử dụng và đối tượng đối phó với lực lượng chức năng ngày càng tinh vi hơn, vận chuyển không theo một quy luật nào cả. Nên cho nên là do vậy là cái trinh sát gặp rất nhiều khó khăn trong công tác theo dõi.
Vì lợi nhuận khủng của việc buôn bán ma túy đem lại.
Các đối tượng đã bất chấp những tác hại nguy hiểm do ma túy đá gây ra cho xã hội.
Việc triệt phá thành công các chuyên án mua bán, vận chuyển ma túy đá lớn.
Thu giữ 5,6 kg. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã lập thành tích xuất sắc, được Bộ trưởng Bộ Công an khen thưởng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.